Hòa trong không khí rộn ràng của ngày hội tòng quân trên cả nước, hôm nay tỉnh Nghệ An cũng đã hoàn thành nhiệm vụ.
Giao thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.
Tại Nghệ An, 21 huyện thị đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân bảo đảm 100% chỉ tiêu quân số.
Năm 2019 nhờ làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục, đăng ký, quản lý nguồn, sơ khám, khám tuyển chặt chẽ.
Nên các địa phương đều đạt chỉ tiêu giao quân, chất lượng thanh niên nhập ngũ bảo đảm được các tiêu chí về sức khỏe, chính trị, văn hóa và đạo đức.
Năm nay trong số 3.200 thanh niên Nghệ An đi nghĩa vụ quân sự năm 2019 có 2 người là đảng viên, 190 thanh niên công giáo.
Thanh niên thuộc đồng bào dân tộc thiểu số, 23 thanh niên đã có vợ và 16 người đã có con.
Cũng trong danh sách này có 133 trường hợp con em hộ nghèo và 39 trường hợp gia đình có hoàn cảnh khó khăn.